Trong bối cảnh nền kinh tế toàn cầu bị ảnh hưởng sâu rộng do dịch COVID-19.
EVFTA sẽ là cú hích lớn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Các cam kết giảm, xóa bỏ hàng rào thuế quan vào thị trường của Liên minh châu Âu EU.
Sẽ là lợi thế rất lớn của doanh nghiệp giai đoạn hậu dịch.
Giúp thúc đẩy quan hệ thương mại song phương Việt Nam và EU một cách toàn diện và sâu sắc.
Theo lộ trình, EVFTA sẽ có hiệu lực vào tháng 7 tới.
Điều này kỳ vọng sẽ thúc đẩy hoạt động xuất khẩu.
Đặc biệt với những ngành hàng Việt Nam có thế mạnh như dệt may, giày dép, nông thủy sản.
Vào thị trường hiện có trị giá tới 18.000 tỷ đô la Mỹ.
Theo tính toán, việc thực thi hiệp định trong 5 năm đầu có thể đóng góp thêm vào tăng trưởng GDP.
Của nền kinh tế cao nhất khoảng 3,25%, tương đương 0,5 điểm phần trăm GDP một năm.
Về lâu dài, hiệp định EVFTA sẽ giúp kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Tăng thêm khoảng 42,7% vào năm 2025 và 44,37% vào năm 2030.
Theo cái lộ trình mà chúng ta đang duy trì được cái đà của nó thì từ mùng 1 tháng 7 là hiệp định sẽ có hiệu lực.
Và như vậy đây chính là một cái cơ hội và một cái gọi là cái công cụ vô cùng quan trọng.
Để giúp cho chúng ta có lấy lại được những cái sự chậm trễ và mất mát trong thời gian vừa qua.
Trong cái thương mại quốc tế và trong xuất khẩu của chúng ta.
Dệt may, da giày, điện tử, đồ gỗ, thực phẩm cũng như là các ngành chế biến chế tạo khác.
Sẽ xác định rõ cái cụ thể mục tiêu tăng trưởng của chúng ta là bao nhiêu.
Dư địa còn lại ở đó là như thế nào.
Và những cái điều kiện ưu đãi của thuế quan cũng như các hàng rào kỹ thuật.
Sẽ được thực thi ra làm sao với vai trò của nhà nước, vai trò của doanh nghiệp.
Để chúng ta có cái bước đồng hành cùng với nhau rất rõ ràng cụ thể.
Để chúng ta biến những cái cơ hội này thành những cái kết quả cụ thể cho chúng ta.
Trong cái nửa cuối của 2000.
Việc phê chuẩn EVFTA vào thời điểm này là phù hợp và đúng thời điểm.
Tạo đà cho việc phục hồi kinh tế trong nước sau đại dịch COVID-19.
Cùng với hiệp định CPTPP, việc phê chuẩn và thực thi EVFTA khẳng định cam kết của Việt Nam.
Đối với hệ thống thương mại tự do quốc tế, thúc đẩy đàm phán FTA của ta.
Với các đối tác quan trọng khác, đánh dấu giai đoạn hội nhập quốc tế toàn diện.
Và sâu rộng của Việt Nam.